các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tuy nhiên khi chạy đến khu vực cửa bếp, Thượng úy Hoàng bất ngờ bị Ngọc tấn công trọng thương vào vùng đầu.
Ngay khi xảy ra sự việc, Thượng úy Công an phường Hồng Hải được đưa đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ninh cấp cứu.
Vết thương của Thượng úy Hoàng nằm ở vị trí nguy hiểm và khá sâu.
Tuy nhiên, sau một thời gian được các bác sĩ chữa trị, hiện tại đã ổn định.
Nhận được thông tin, Thiếu tướng Đinh Văn Nơi, Giám đốc Công an tỉnh Quảng Ninh đã cùng với đoàn công tác Công an tỉnh đến thăm, động viên.
Và trao tiền hỗ trợ cho Thượng úy Phạm Đức Hoàng.
Thiếu tướng Đinh Văn Nơi biểu dương tinh thần cố gắng nỗ lực khắc phục khó khăn, tận tụy phục vụ nhân dân của cán bộ chiến sĩ công an phường nói chung.
Và cá nhân Thượng úy Phạm Đức Hoàng nói riêng, đồng thời đề nghị Công an thành phố Hạ Long nhanh chóng điều tra xử lý đối tượng đúng quy định của pháp luật.
Cùng liên quan đến một vụ án mạng tại huyện Nghi Xuân, tỉnh Thanh Hóa, Thượng úy Trần Trung Hiếu đã bị đối tượng mua bán trái phép chất ma túy tấn công tử vong khi đang làm nhiệm vụ.
Trong lúc kiểm tra đối tượng nghi buôn bán ma túy, Thượng úy Trần Trung Hiếu bị đâm trọng thương. Sau 4 ngày nằm điều trị, Thượng úy Trần Trung Hiếu chuyển nặng và đã hy sinh.
Sáng 17 tháng 11, thông tin từ Công an tỉnh Hà Tĩnh, Thượng úy Trần Trung Hiếu, cán bộ Công an xã Xuân Hồng, huyện Nghi Xuân, Hà Tĩnh.
Được người thân đồng đội đưa về từ bệnh viện về quê nhà tại thị trấn Tiên Điền, huyện Nghi Xuân, Hà Tĩnh.
Thượng úy Hiếu đã hy sinh trong niềm tiếc thương vô hạn của người thân, gia đình, đồng chí, đồng đội và người dân.
Những ngày qua, nhiều cán bộ chiến sĩ công an, người thân, người dân đã đến hiến máu để cứu Thượng úy Hiếu.
Mặc dù được y bác sĩ Bệnh viện Đa khoa thành phố Vinh, Bệnh viện Hữu nghị Đa khoa tỉnh Nghệ An tận tình nỗ lực cứu chữa, đồng đội và người thân hết lòng chăm sóc.
Nhưng do bị thương quá nặng, Thượng úy Hiếu đã hy sinh.
Trước đó khoảng 15 h 45 phút ngày 13 tháng 11, Thượng úy Trần Trung Hiếu, sinh năm 1992, công an viên xã Xuân Hồng.
Đang làm nhiệm vụ tại đền Chợ Củi thì phát hiện đối tượng Trần Trọng Gia Bảo.
Sinh năm 1997 ở thôn 1, xã Xuân Hồng có biểu hiện mua bán trái phép chất ma túy nên đã áp sát để bắt quả tang.
Nhận hung tin chồng bị kẻ xấu đâm trọng thương trong lúc làm nhiệm vụ.
Chị Hà Thị Cẩm Tú sinh năm 1993, chú thôn 3.
Xã Xuân Lĩnh, huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh, rụng rời chân tay.
Dằn lại nỗi lo lắng, chị cố gắng gượng dậy, đi khắp nơi hỏi vay tiền lo viện phí cho chồng.
Chị Tú xót xa, mấy ngày anh Hiếu gặp nạn, dù đau lòng lắm nhưng em vẫn đang cố gắng chạy vạy lo viện phí thuốc men cho anh.
Em vừa xoay sở 50 triệu đồng để anh qua cơn nguy kịch, nhưng bác sĩ bảo tình trạng của anh đang rất nặng.
Phải lọc máu, suy đa tạng.
Em giờ không cần gì hết, chỉ mong anh tỉnh táo khỏe mạnh để trở về với vợ con và gia đình.
Vợ chồng Thượng úy Hiếu kết hôn năm 2018, có với nhau hai người con là bé Trần Thủy Ngân 3 tuổi và Trần Nam Khánh 10 tháng.
Những tưởng cuộc sống sẽ sớm ổn định khi gia đình có đủ nếp đủ tẻ, nhưng nào ngờ tai họa ập xuống.
Hoàn cảnh vốn khó khăn khi hai vợ chồng không có nhà cửa, đang sống nhờ nhà bố mẹ vợ.
Chị Tú chưa có việc làm ổn định, đồng lương ít ỏi chưa đầy 5 triệu.

Con gái đầu của anh chị cũng không được khỏe mạnh, bởi khi chị Tú mang thai được 27 tuần tuổi thì chuyển dạ.
Đứa trẻ sinh non nên yếu ớt hơn bạn bè đồng trang lứa.
Khi bố phải nằm viện, lúc nào cháu cũng hỏi khi nào bố về, khiến ông bà và mẹ thêm đau lòng.
Con thứ hai còn quá nhỏ, rất cần lớn lên trong vòng tay yêu thương của cả cha và mẹ.
Là một trong những cán bộ đầu tiên của công an huyện Nghi Xuân xung về cơ sở 5 năm qua.
Thượng úy Trần Trung Hiếu, cán bộ công an xã Xuân Hồng, huyện Nghi Xuân, Hà Tĩnh luôn bám cơ sở, gần dân, học tập.
Thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy, mưu trí dũng cảm, được nhân dân tin yêu và mến phục.
Vụ việc Thượng úy Trần Trung Hiếu hy sinh khiến nhiều đồng đội không khỏi đau lòng.
Sinh ra và lớn lên trong một gia đình thuần nông tại thị trấn Tiên Điền, huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh.
Từ nhỏ, Trần Trung Hiếu đã ước mơ được khoác lên mình màu áo của lực lượng công an nhân dân để giữ gìn bình yên cuộc sống.
Từ ước mơ ấy, cậu học trò nhỏ Trần Trung Hiếu đã cố gắng học tập và đậu vào trường Công an Nhân dân.
Tốt nghiệp trung cấp an ninh, Hiếu được phân công công tác tại đội cảnh sát hình sự công an huyện Nghi Xuân.
Bằng những kiến thức được đào tạo từ trường, được sự hướng dẫn của các đồng chí lãnh đạo, đồng đội đi trước.
Hiếu không ngừng nỗ lực góp phần cùng đồng đội đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm, góp phần giữ gìn sự bình yên và hạnh phúc cho nhân dân.
Để tiếp tục hoàn thiện tri thức trên con đường giữ gìn an ninh trật tự, năm 2017 Hiếu thi đậu vào Học viện Cảnh sát Nhân dân, chuyên ngành điều tra hình sự.
Vừa học vừa làm, tháng 7 năm 2018, thực hiện chủ trương lớn về điều động công an chính quy về đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Đoàn viên công an trẻ tuổi Thượng úy Trần Trung Hiếu xung phong về cơ sở.
Trần Trung Hiếu là một trong ba cán bộ chính quy đầu tiên của công an xã Xuân Hồng.
Xã Xuân Hồng cũng là địa phương đầu tiên của huyện Nghi Xuân bố trí công an chính quy đảm nhiệm chức danh công an xã.
Từ những ngày nhận nhiệm vụ đầu tiên ấy 5 năm qua cùng với các đồng chí trong công an xã Xuân Hồng.
Thượng úy Trần Trung Hiếu đã vượt qua những khó khăn thường nhật, bám địa bàn gắn bó với nhân dân, tham mưu và triển khai nhiều giải pháp.
Để đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn, được nhân dân quý mến, đồng đội tin tưởng.
Ông Nguyễn Văn Tuấn, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Xuân Hồng cho biết, xã Xuân Hồng được xác định là một địa bàn trọng điểm về an ninh trật tự của huyện Nghi Xuân.
Trong những năm qua, tình trạng trộm cắp, gây rối trật tự, tệ nạn ma túy, cờ bạc trên địa bàn có những diễn biến phức tạp.
Do vậy, việc điều động công an chính quy đã đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Đạt được kết quả đó, Công an xã Xuân Hồng đã tham mưu hiệu quả cho cấp ủy.
Chính quyền địa phương nhiều giải pháp đảm bảo an ninh trật tự, phát động sâu rộng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đảm bảo an ninh trật tự, phục vụ hiệu quả sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Trong kết quả đó, có vai trò đóng góp của Thượng úy Trần Trung Hiếu, người cán bộ lâu năm nhất của Công an xã Xuân Hồng tính đến thời điểm hiện tại.
Ông Nguyễn Duy Tự, xóm 9, xã Xuân Hồng chia sẻ.
Các đồng chí công an xã luôn gần dân, gắn bó địa bàn, tận tụy vì nhân dân phục vụ.
Chúng tôi rất cảm kích trước những việc làm, hành động dũng cảm, đấu tranh tội phạm để giữ gìn sự bình yên của cán bộ, chiến sĩ công an xã Xuân Hồng, trong đó có đồng chí Trần Trung Hiếu.
Theo Đại úy Lê Hoàng Hà, trưởng công an xã Xuân Hồng, Thượng úy Trần Trung Hiếu là cán bộ nhiều kinh nghiệm, gắn bó với địa bàn Xuân Hồng.
Đồng chí luôn sâu sát và tham mưu nhiều giải pháp bảo đảm an ninh trật tự, được phân công nhiệm vụ ở tổ hình sự.
Thượng úy Hiếu luôn phát huy những kinh nghiệm công tác từ đội cảnh sát hình sự công an huyện, giữ vững bản lĩnh, ý chí, nhiệt huyết, đấu tranh không khoan nhượng với các loại tội phạm.
Ở đời thường, Hiếu hiền lành, gần gũi, hòa nhã với mọi người, được đồng đội tin mến phục, nhân dân tin yêu.
Đồng đội nhân dân luôn hướng về người cán bộ công an xã Trần Trung Hiếu luôn hết mình vì nước quên thân, vì dân phục vụ. Thưa quý vị, những thông tin mới nhất về vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật ở những chương trình tiếp theo. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.